Ngày làm việc thứ 16 của Quốc hội, sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch tài chính 5 năm.
Với đa số các đại biểu tán thành, Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Dự án luật quy hoạch, dự án luật cảnh vệ, dự thảo nghị quyết về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung danh mục nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.
Chiều nay, một trong những nội dung được các đại biểu thảo luận tại tổ đó là dự án luật cảnh vệ.
Theo các đại biểu, dự án luật này cần làm rõ thẩm quyền của lực lượng cảnh vệ. Thẩm quyền của lực lượng cảnh vệ thì trong việc huy động rồi trưng dụng tài sản rồi phương tiện tại điều 24 thì tôi cũng nhất trí với.
Quy định theo hướng của dự thảo luật ấy là cần quy định cụ thể về thẩm quyền của lực lượng cảnh vệ trong việc là huy động cũng như là trưng dụng tài sản rồi phương tiện, song phải phù hợp với cái luật trưng mua, trưng dụng tài sản và phù hợp với cái đặc thù của công tác cảnh vệ.
Và trong cái từng trường hợp cấp bách để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái đối tượng cảnh vệ và được huy động người thực hiện trưng dụng tài sản, phương tiện của đơn vị cũng như là của cơ quan, của tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật.
Điều 2 là quyền của lực lượng cảnh vệ. Thì ở cái khoản.
Một điểm B này thì có là yêu cầu đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân, các cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp những thông tin, tài liệu liên quan đến công tác cảnh vệ và hỗ trợ lực lượng cảnh vệ khi cần thiết để thực hiện nhiệm vụ cảnh vệ.
Thì tôi đề nghị là bỏ phần lực lượng vũ trang nhân dân ra khỏi trong các đối tượng này.
Tức là lực lượng cảnh vệ chỉ có quyền yêu cầu các cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp thôi.
Chứ nếu mà đưa cái lực lượng vũ trang nhân dân vào trong này theo văn bản này thì quá trình thực hiện sẽ có cái chồng chéo.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh việc xây dựng dự án luật cảnh vệ phải được tiến hành trên cơ sở tổng kết thực tiễn trong những năm qua, kế thừa các quy định còn phù hợp, khắc phục những tồn tại, bất cập, hạn chế, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng cảnh vệ, đồng thời tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, tương xứng hơn cho công tác cảnh vệ, bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.